Bộ Tài chính Ấn Độ vừa công bố ngân sách là 428 tỷ đô la Mỹ cho giai đoạn năm hai nghìn.
Chủ yếu tập trung vào việc thúc đẩy cơ sở hạ tầng, tăng gấp đôi thu nhập của người nông dân.
Và tăng sức mua của tầng lớp trung lưu nhằm phục hồi nền kinh tế đang giảm tốc.
Bản ngân sách cũng cho biết thâm hụt ngân sách trong tài khóa mới là 3,5% GDP.
Ngân sách quốc phòng là 45,45 tỷ đô la Mỹ.
Ngoài ra, Bộ Tài chính Ấn Độ cũng công bố các biện pháp mang lại lợi ích cho tầng lớp thu nhập trung bình.
Bằng việc giảm thuế thu nhập cá nhân theo các mức khác nhau, qua đó đẩy mạnh nhu cầu tiêu dùng.
Ấn Độ đặt mục tiêu tăng gấp đôi thu nhập của nông dân vào năm 2020.
Bằng chương trình tín dụng nông nghiệp trị giá 214 tỷ đô la.